Tại Hà Nội, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã tổ chức diễn đàn.
Tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương góp ý dự thảo văn kiện Đại hội Đảng bộ khối các cơ quan trung ương lần thứ 13.
Nhiều ý kiến góp ý thể hiện trí tuệ, bản lĩnh của tuổi trẻ trong khối.
Toàn khối có 56 cơ sở đoàn trực thuộc với 90.000 đoàn viên thanh niên.
Trong đó phần lớn đoàn viên thanh niên được đào tạo cơ bản, có trình độ chuyên môn, lý luận chính trị cao.
Có lập trường tư tưởng vững vàng, đa số các ý kiến phát biểu đồng tình với nội dung, kết cấu và định hướng văn kiện.
Đây là những ý kiến đầy tâm huyết, thể hiện quá trình nghiên cứu văn kiện một cách nghiêm túc.
Trách nhiệm của các cơ sở đoàn trực thuộc, các đồng chí đoàn viên, thanh niên, tri thức trẻ trong khối.
Diễn đàn ngày hôm nay để đoàn viên, thanh niên, tổ chức đoàn trong khối có dịp được thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Nói lên ý kiến, nguyện vọng của mình, đề xuất các nội dung, giải pháp nhằm xây dựng Đảng bộ khối các cơ quan trung ương ngày càng vững mạnh.